Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Bộ Ngoại giao, hiện có gần 5 triệu Việt kiều đang sinh sống tại 109 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong những năm qua, nhiều người Việt đã có tên trong các danh sách được bình chọn là nổi tiếng.
Thậm chí đã có người Việt lọt top 100 thiên tài đương đại của thế giới.
Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nói về chủ đề Người Việt chinh phục thế giới.
Với vị khách mời là giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh, hiệu trưởng trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Xin chào giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trước khi chúng ta bước vào phần trao đổi với giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh.
Hãy cùng đến với câu chuyện mà nhóm phóng viên chương trình Câu chuyện hội nhập thực hiện về vấn đề này.
Giáo sư Trần Thanh Vân, còn gọi là Jane Trần Thanh Vân, là người Pháp gốc Việt.
Năm 53, khi mới 16 tuổi, ông đã rời quê hương Quảng Bình đến Pháp du học.
Năm 1963, ông Bảo.
Vệ thành công luận án tiến sĩ khi chỉ rõ rằng hạt proton không phải là viên gạch cuối cùng của vật chất.
Mà là một cấu trúc gồm nhiều viên gạch còn nhỏ hơn nữa kết hợp lại.
Với nỗ lực không ngừng nghỉ, ông trở thành bậc thầy trong lĩnh vực lý thuyết vật lý nguyên tử.
Nếu như đa số các nhà khoa học tập trung vào những nghiên cứu của cá nhân.
Thì giáo sư Trần Thanh Vân được giới chuyên môn trên toàn thế giới.
Đánh giá cao ở khả năng tập hợp con người và tầm nhìn.
Giúp mở đường cho các nhà khoa học trẻ tuổi.
Từ năm 1966, khi mới 26 tuổi, ông đã sáng tạo ra một loại hình hội thảo khoa học mới.
Gọi là cuộc gặp gỡ Moriond.
Đầu tiên chỉ là cuộc gặp vài ngày giữa những nhà khoa học với những người bạn của mình.
Cùng nghỉ ngơi, trao đổi, đào sâu suy nghĩ những vấn đề trong lĩnh vực vật lý.
đến năm một nghìn chín trăm tám mươi chín ông đã tạo ra một loại hình hội thảo khoa học mới
Ông tổ chức cuộc gặp gỡ blues.
Tập trung chuyên sâu hơn, mời những nhà khoa học uy tín lớn hơn.
Với những sáng kiến lớn này, giáo sư Trần Thanh Vân đã trở thành người châu Á thứ ba.
Được Viện Vật lý Mỹ trao tặng huân chương cao quý Tết.
Dành cho các nhà lãnh đạo xuất sắc trong ngành vật lý.
Trên cơ sở kinh nghiệm và những thành công của gặp gỡ Moriond và gặp gỡ Blue.
Năm 1993, giáo sư Trần Thanh Vân đã sáng lập Hội Khoa học Gặp gỡ Việt Nam.
Nhằm hỗ trợ quê hương trong lĩnh vực khoa học và giáo dục.
Và năm 2016, cuộc gặp gỡ Việt Nam lần thứ 9 đã được diễn ra tại thành phố Quy Nhơn, quê hương ông.
Với sự có mặt của 8 nhà khoa học đạt giải Nobel.
Đây là thành quả lớn sau hơn 20 năm nỗ lực của giáo sư Trần Thanh Vân.
Cùng những người bạn làm khoa học của ông.
nhằm đạt được một kế hoạch tốt đẹp và tốt đẹp
Mà ông đau đáu nhất là nâng cao hình ảnh của Việt Nam.
Tạo cơ hội để người Việt Nam được vinh danh trên toàn thế giới.
Thưa giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh.
Ông đánh giá thế nào về sự thành công hay còn gọi là thành danh?
Tôi nghĩ rằng là thành công và thành danh.
Là một cái khái niệm thể hiện một cá nhân nào đó.
Được cái sự.
Ghi nhận của cộng đồng.
Nơi anh ta làm việc hoặc sinh sống.
Trong một cái lĩnh vực nào đó.
Có thể đấy là khoa học kỹ thuật.
Cũng có thể đấy là lĩnh vực.
Văn hóa nghệ thuật.
Có thể là những người mà có thể cũng.
Trong cái công việc rất là bình thường, thầm lặng.
Thì ở đây thành công và thành danh.
Thể hiện là sự đóng góp.
Của một cá nhân.
Đối với cộng đồng, đối với xã hội.
Và được ghi nhận.
Với một người Việt Nam sống xa Tổ quốc.
Thì để có được cái sự ghi nhận.
Hay là sự vinh danh.
Của thế giới dành cho bản thân.
Thì chắc chắn là cái nỗ lực của cá nhân đó.
Phải lớn hơn khi mà người Việt đó sống.
Tại nước mình đúng không ạ?
Đúng rồi, chắc chắn là như vậy.
Bởi vì một trong cái môi trường mới.
Thì rõ ràng rằng có sự khác biệt rất lớn.
Về ngôn ngữ.
Về phong tục tập quán.
Về tư duy và lối sống.
Nếu những người Việt đó mà sinh ra.
Và lớn lên ở đó.
Thì có lẽ là cái rào cản nó ít.
Nhưng mà nếu là những người Việt mà.
Đi ra khỏi đất nước.
Khi mà đã lớn tuổi rồi chẳng hạn.
Thì cái sự hội nhập.
Vào cái cộng đồng mà nơi người ta sinh sống.
Chắc chắn là sẽ khó hơn nhiều.
Và vì vậy thì những cái nỗ lực của những người đó.
Thực sự là rất đáng ghi nhận.
Họ phải chứng minh được rằng.
Là họ cũng không có gì khác biệt.
So với những người xung quanh.
Nhưng mà như đã nói rồi.
Rào cản về ngôn ngữ, về tâm lý, về văn hóa.
Về phong tục tập quán.
Sẽ là một cái điều rất là khó.
Chưa nói đến có thể có những cái cộng đồng.
Hay là những cái quốc gia.
Mà lại có cái sự kỳ thị.
Nhìn nhận người nước ngoài.
Bằng con mắt có thể nói rằng là.
Không bình đẳng.
Cho rằng những người nước ngoài là những người mà.
Có thể là đến từ một cái nền văn hóa.
Hay là một cái quốc gia mà có trình độ.
Phát triển thấp kém hơn.
Thậm chí là có cả những định kiến không tốt.
Cho rằng những người nước ngoài.
Là lấy mất đi công ăn việc làm.
Làm cho của người ta.
Thế rồi làm cho cuộc sống ở đó đắt đỏ hơn.
Thì đó là những điều mà có thể nói rằng.
Người Việt nói chung.
Hoặc là những người mà.
Đến sinh sống tại một quốc gia nào đó.
Thường gặp phải khi mà.
Họ chưa có cái điều kiện.
Gọi là hội nhập sâu.
Vào trong cái xã hội đó.
Nhưng cũng rất đáng mừng là.
Người Việt chúng ta.
Có rất nhiều người thành công.
Ở các môi trường nước ngoài.
Kể cả những quốc gia.
Mà cái điều kiện sống.
Có thể nói là không hề dễ dàng.
Như khi chúng ta sống ở Việt Nam.
Vậy từ trước đến nay.
Có trường hợp nào người Việt.
Thành công ở nước ngoài.
Mà gây được cho ông ấn tượng mạnh nhất?
Nói rằng đúng là có rất nhiều người.
Nhưng mà trong cái lĩnh vực của mình ấy.
Thì tôi có thể kể ra một loạt.
Những cái người mà bây giờ trở thành.
Các cái giáo sư.
Trong cái lĩnh vực của mình.
Được cộng đồng.
Quốc tế cũng thừa nhận.
Hay là kể cả Việt Nam cũng biết.
Giáo sư Trần Văn Thọ chẳng hạn.
Thì thực ra là trong cái nhóm.
Gọi là tư vấn về mặt kinh tế.
Cho cả thủ tướng của Việt Nam.
Và có rất nhiều cái nghiên cứu quan trọng.
Thể hiện cái tầm vóc.
Có thể nói là ngang bằng.
Thậm chí là hơn rất nhiều các cái chuyên gia.
Của chính Nhật Bản.
Và đấy là một trong những cái điều.
Mà có thể nói là niềm tự hào của Việt Nam.
Hay là giáo sư Hồ Tài Huệ Tâm.
Như tôi đã nói ở đại học Harvard.
đấy là một cái đại học
Mà danh giá nhất thế giới.
Bà là trưởng cái bộ môn lịch sử.
Cũng như là Việt Nam.
Thì những cái cuốn sách của bà.
Những ý kiến của mà.
Trong các cái cuộc hội thảo.
Đều được đánh giá rất là cao.
Thì tôi cho rằng đấy là một số những cái tên tuổi.
Mà chúng tôi trong cái lĩnh vực của mình.
Đều biết và rất là ngưỡng mộ.
Vâng, đó rõ ràng là những trường hợp rất ấn tượng.
Tuy nhiên cũng phải nói rằng là.
Môi trường đào tạo.
Rồi cơ hội phát triển trên thế giới.
Cũng là một trong những nguyên nhân.
Để giúp cho mỗi cá nhân trong xã hội.
Thì thành công với những lựa chọn của họ?
Chắc chắn là như vậy rồi.
Con người ta.
Là sống với.
Có nghĩa là với những người xung quanh.
Với bè bạn, với gia đình.
Và với cái môi trường.
Mà người đó đang sống.
Người ta không thể sống biệt lập được.
Ít người thì không có ai có thể nói là sống biệt lập được.
Và vì vậy thì tôi cho rằng.
Cái môi trường rất là quan trọng.
Thế thì chính cái môi trường ấy.
Làm cho người ta một là trước hết là cảm thấy.
Phải thực sự là được tự do.
Bởi vì liên quan tới.
Cái gọi là thành công cái thành danh.
Thì trước hết là cái môi trường.
Đó nó phải một là an toàn.
Người ta cảm thấy rằng được tôn trọng.
Mỗi cá nhân được tôn trọng.
Có được sự đầu tư.
Có được sự hỗ trợ, có được sự chia sẻ.
Thực ra mà nói thì cái quan trọng nhất.
Chính là sự là người khác phải hiểu mình.
Tôi cũng đã từng học tập.
Ở nước ngoài thì tôi thấy rằng nếu như mà.
Chừng nào đó mình còn cảm thấy.
Lạc lõng ở trong cái thế giới đó.
Trong cái xã hội đó.
Mình không cảm thấy có niềm vui ở nó.
Mình không cảm thấy sự yên tâm ở đó.
Mình vẫn thấy có sự lo lắng.
Thì có thể mình không thể an tâm.
Học tập được.
Thì đấy có lẽ là những cái điều rất là bình thường.
Có thể nó rất bình dị, rất là cơ bản thôi.
Nhưng mà nó rất là cần thiết.
Vâng, vậy quay trở lại với Việt Nam.
Thì chúng ta phải làm gì để tạo được.
Một cái môi trường lý tưởng cho các bạn trẻ.
Những người luôn luôn có hoài bão.
Là chinh phục thành công của cuộc đời mình.
Đối với người trẻ thì thực ra.
Mà nói ngày hôm nay tôi nghĩ.
Cái điều quan trọng nhất đấy là phải có niềm tin vào họ.
Thế rồi đối thứ hai.
Đối với người trẻ thì tôi nghĩ rằng là.
Cái điều quan trọng là phải có người.
Dẫn dắt và hỗ trợ.
Ví dụ như họ làm việc ở cơ quan nào.
Thì rất cần là cái người lãnh đạo.
Đặc biệt là người lãnh đạo.
Là phải có một cái tư tưởng.
Thực sự là.
Ý tôi muốn nói là.
Đối với người trẻ thì tôi nghĩ rằng.
Chính là tạo cho họ một niềm tin.
Tức là nếu như họ nhìn thấy người lãnh đạo.
Nhìn thấy cái tập thể đó.
Thực sự có sự thống nhất.
Có sự đoàn kết.
Có sự khai phóng.
Thì lúc đó tôi nghĩ rằng người trẻ sẽ.
Người ta sẽ cống hiến.
Người ta sẽ phát huy.
Thế còn là nền chính trị chúng ta.
Thì tôi cũng nghĩ rằng là họ phải nhìn vào những người đảng viên.
Đúng không? Rõ ràng ở một cái thể chế như chúng ta.
Thì đảng viên phải là những người.
Mà đi tiên phong.
Dám chịu trách nhiệm.
Dám sẵn sàng đổi mới.
Thì đấy mới là những tấm gương.
Thực sự để cho các cái giới trẻ.
Có thể tin vào.
Còn đối với nhà nước thì đương nhiên là phải có hỗ trợ.
Bởi vì người trẻ họ rất thiếu cái gì?
Họ thiếu như vậy.
Là thiếu kinh nghiệm.
Thiếu về vật lực, tài lực.
Đúng không? Ví dụ chẳng hạn một người muốn tiến hành.
Một cái thí nghiệm thì rõ ràng phải có phòng thí nghiệm.
Phải có các máy móc.
Trang thiết bị hiện đại.
Họ muốn đi thực địa thì chắc chắn là cũng phải tạo điều kiện.
Cho họ cái kinh phí để họ có thể đi đến.
Cái nơi đó.
Ở đó thế rồi thì phải.
Ba cùng với người dân chẳng hạn.
Thì lúc bấy giờ có thể mới tìm ra được.
Những cái kết quả nào đó.
Mà họ thực sự mong muốn để nghiên cứu.
Nhưng tóm lại thì chúng ta.
Sẽ xoay quanh chữ niềm tin, đúng không ạ?
Có niềm tin vào họ.
Và tạo cho họ niềm tin. Đúng rồi.
Gần đây một thông điệp mới được chia sẻ.
Về quốc gia khởi nghiệp tại Việt Nam.
Kinh nghiệm của các quốc gia như Israel là gì?
Và chúng ta cần phải có.
Những bước đi cụ thể ra sao?
Để hỗ trợ cho các dự án khởi nghiệp.
Có hiệu quả.
Israel là một quốc gia rất là đặc biệt.
Hình thành thì rất là muộn.
Tức là mới chỉ từ năm 1948.
Israel mới chính thức gọi là hình thành.
Một cái quốc gia.
Nhưng mà lại có một cái truyền thống rất là lâu đời.
Số lượng người của họ cũng không nhiều.
Tức là ở đây thì cái số lượng người của người Israel thì.
Cũng chỉ có khoảng chừng 8 triệu.
Xuất hiện sau chiến tranh.
Thế giới thứ hai.
Đấy là cái thời điểm mà thế giới cũng phải trải qua.
Một cái cuộc chiến tranh.
Rất là tàn khốc.
Và người Israel thì phải ly tán.
Cái gọi là ngõ ngách.
Của thế giới.
Thì quay trở lại.
Để xây dựng một cái nhà nước mới.
Trong một cái điều kiện hết sức khắc nghiệt.
Thế rồi sự công nhận quốc tế.
Cũng chưa nhiều.
Rồi thì điều kiện tự nhiên.
Thì rất là khắc nghiệt.
Tôi nghĩ chính những cái điểm đó.
Đã cố kết.
Và tạo ra cho người Israel.
Một cái quyết tâm.
Biến cái quốc gia của họ.
Thành một quốc gia hùng cường.
Thì tôi nghĩ rằng.
Đấy là cái điều kiện rất là quan trọng.
Chính vì như vậy.
Cho nên là cái ý chí.
Và cái nghị lực của họ rất là lớn.
Và họ có một chính sách rất là mạnh mẽ.
Có lẽ cũng ít quốc gia nào trên thế giới.
Mà lại có được cái sự đầu tư rất là nhiều.
Cho cái việc gọi là.
Với dân số là 8 triệu người thôi.
Nhưng mà tính ra thì Israel có tới 4.800.

Gọi là khởi nghiệp.
Tức là bắt đầu vào cái việc xây dựng.
Như vậy là một cái tỷ lệ rất là lớn.
Đúng không? Và cái đầu tư cũng là rất là lớn.
Người ta cũng tính ra là cái đầu tư.
Cho một cái người.
Dân ở đó tính trung bình chung.
Là cũng tới như vậy là
một trăm bảy mươi đô la cho một người
Cho cái sự gọi là khởi nghiệp ban đầu.
Thế thì nó cao hơn so cả với một quốc gia.
Mà có cái trình độ và tiềm năng.
Rất là lớn như là Mỹ.
Mỹ tính chỉ có khoảng 70 đô la thôi.
Đây là 170, tức là hơn hẳn 100 đô la.
Thì như vậy là thấy rằng đấy là một cái gọi là nhà nước.
Đã có tạo dựng.
Một cái quỹ hỗ trợ doanh nghiệp.
Rất là lớn. Cái điều thứ ba là họ ấy.
Có một cái sự năng động.
Đúng là cái khó thì nó lại.
Không phải là bó cái khôn mà cái khó của người Israel.
Tạo ra ló cái khôn.
Tức là chính trong cái điều kiện khắc nghiệt như thế.
Được sự hỗ trợ như thế.
Thì người Israel lại có cái đồng.
Đồng cam cộng khổ.
Thực sự gắn kết, chia sẻ.
Và cái điểm cuối cùng.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Đúng là họ lại phát huy được cái truyền thống.
Đấy. Ví dụ như trong.
Kinh nghiệm mà xây dựng các hợp tác xã chẳng hạn.
Đấy, thì cái mô hình.
Hợp tác xã ở Israel.
Cũng là một cái mô hình mà ở đó.
Là cái sự tự nguyện của người dân.
Thì đấy, những cái kinh nghiệm mà tôi nghĩ rằng rất là quan trọng.
Cho Việt Nam.
Vâng. Thưa quý vị và các bạn.
Rõ ràng qua những.
Điều mà chúng ta đã được.
Theo dõi kể từ đầu chương trình tới giờ.
Thì người Việt Nam chúng ta có đủ.
Phẩm chất để có thể.
Chinh phục thế giới.
Có thể thành công ở các quốc gia.
Với nhiều điều kiện sống.
Văn hóa xã hội khác nhau.
Đây là điều mà chúng ta cần phải phát huy.
Trong xu thế ngày càng hội nhập sâu rộng.
Như hiện nay.
Hy vọng là trong một tương lai không xa.
Thì những trường hợp thành công.
Những người Việt thành công như chúng ta đã thấy.
Sẽ còn xuất hiện nhiều hơn.
Xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh.
Đã có mặt và chia sẻ.
Những hiểu biết của ông về vấn đề.